Gần đây dư luận đang rất quan tâm về việc 100% các trường của một số tỉnh chọn một bộ sách giáo khoa lớp 1 mới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đến hết ngày 30 tháng 5.
Bộ mới thống kê việc lựa chọn sách giáo khoa lớp 1 mới của các tỉnh trong cả nước.
Theo đơn vị xuất bản bộ sách giáo khoa Cánh Diều.
Thì 100% các trường ở tỉnh Long An chọn toàn bộ 9 cuốn của bộ sách giáo khoa này.
Sơn La 100% các trường chọn sách giáo khoa 5 môn: toán, đạo đức, âm nhạc, giáo dục thể chất, hoạt động trải nghiệm.
Phú Thọ 100% các trường hợp chọn sách giáo khoa 4 môn tiếng Việt, toán, tự nhiên, xã hội và giáo dục thể chất.
Thái Nguyên 100% các trường chọn sách giáo khoa ba môn tiếng Việt, toán, tự nhiên, xã hội.
Nam Định, 100% các trường chọn sách giáo khoa hai môn tiếng Việt, tự nhiên, xã hội.
Đối với Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam, đơn vị có tới 4 trên 5 bộ sách giáo khoa lớp 1 được phê duyệt.
Cho biết đã nhận kết quả lựa chọn sách của 22 tỉnh thành phố gửi đến, với tỷ lệ bình quân đạt gần 80%.
Có 14 tỉnh chọn từ 80% trở lên.
Các tỉnh Lai Châu, Yên Bái, Khánh Hòa, Quảng Bình, Đắk Nông có tỷ lệ chọn 100%.
Các tỉnh có tỷ lệ từ 80 đến 94% gồm Trà Vinh, Bến Tre, Nghệ An, Quảng Nam, Cao Bằng, Đắk Lắk, Thành phố Hồ Chí Minh, Kiên Giang.